Tính đến thời điểm này thì tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn thế giới đã vượt qua con số là 1,5 triệu người.
Các vùng tâm dịch của thế giới như là châu Âu và Mỹ đều ghi nhận số ca tử vong tăng cao.
Mỹ vẫn là nước có số ca mắc COVID-19 cao nhất thế giới, đồng thời ghi nhận số ca tử vong gần 2.000 ca trong ngày thứ hai liên tiếp.
Để đẩy nhanh tốc độ phát hiện các ca nhiễm, chính phủ Mỹ cho phép nhà thuốc tư nhân được thực hiện xét nghiệm COVID-19.
Đồng thời cấm xuất khẩu thiết bị y tế.
Nước Anh đã ghi nhận số ca tử vong cao kỷ lục 938 người trong ngày 8 tháng.
4, trong bối cảnh Thủ tướng Boris Johnson vẫn đang được điều trị tích cực suốt 3 ngày qua.
Hai tâm dịch khác ở châu Âu là Italy và Tây Ban Nha cũng đều ghi nhận hàng trăm ca tử vong mới.